Khi khách hàng có nhu cầu thì đối tượng yêu cầu cung cấp thông tin tài khoản và thông tin cá nhân.
Từ đó chiếm dụng luôn quyền sử dụng Facebook rồi mạo danh nhắn tin cho bạn bè của chủ tài khoản để vay mượn tiền.
Với thủ đoạn này, từ đầu năm 2019 đến tháng 12 năm 2021, đối tượng đã chiếm dụng trên 400 tài khoản Facebook.
Lừa đảo hơn 400 người ở nhiều tỉnh thành với tổng số tiền chiếm đoạt trên 10 tỷ đồng.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Buôn Ma Thuột xác định Nhàn đã giúp sức và cung cấp cho Trường số tài khoản ngân hàng của mình.
Để Trường thực hiện hành vi phạm tội.
Lợi dụng thời điểm dịch bệnh, nhiều người dân không có việc làm.
Một đối tượng trú tại huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang đã lập tài khoản đăng bài trên các trang mạng xã hội.
Để tuyển cộng tác viên làm việc tại nhà với mức thu nhập hấp dẫn.
Sau đó lừa đảo chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Vụ việc mới được Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Giang.
Phối hợp với công an huyện Lạng Giang điều tra làm rõ.
Đó là Nguyễn Văn Tình, sinh năm 1995, trú tại thôn Ao Rẻ 1, xã Hương Lạc, huyện Lạng Giang.
Quá trình điều tra, lực lượng công an xác định vào khoảng tháng 6 năm 2021.
Tình mở một tài khoản tại công ty cổ phần giao hàng tiết kiệm để gửi và nhận hàng.
Sau đó đối tượng nhập các nguyên liệu gia công với giá rẻ về nhà mở xưởng.
Với mục đích đăng bài trên các trang mạng xã hội để lừa các cộng tác viên tham gia.
nhằm chiếm đoạt tài sản.
Với lời quảng cáo, chỉ cần trả trước 450.000 đồng một đơn hàng tiền nguyên liệu.
Sau khi hoàn thiện, đối tượng sẽ mua lại thành phẩm với giá 1.400.000 đồng một đơn hàng.
Với thủ đoạn này, đến nay lực lượng công an xác định khoảng 6.000 bị hại.
Ở các địa phương trên toàn quốc đã sập bẫy lừa.
Tình đã chiếm đoạt khoảng trên 2 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lạng Giang đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Văn Tình và thông báo ai là bị hại của bị can.
Liên hệ với cơ quan công an nơi gần nhất.
Hoặc cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Qua số điện thoại 0984 225 793 để phối hợp giải quyết.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ các đối tượng Huỳnh Văn Hòa, Châu Hoài Phong, Quách Thành Danh.
Và cho gia đình bảo lãnh đối tượng Cù Minh Duy để tiếp tục điều tra về các hành vi.
Trộm cắp tài sản, cướp giật tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận do cần tiền mua ma túy sử dụng và chơi game.
Nên đã rủ nhau đi trộm cắp và cướp giật tài sản.
Từ ngày 4 đến ngày 7 tháng 6, lợi dụng sự sơ hở mất cảnh giác của người dân.
Hòa cùng các đối tượng đã thực hiện chót lọt ba vụ trộm xe mô tô.
Và một vụ cướp giật điện thoại trên địa bàn thị trấn An Châu và xã Bình Hòa của huyện Châu Thành.
Rồi mang tài sản trộm cướp được đi tiêu thụ.
Từ lời khai của các đối tượng, lực lượng công an đã tiến hành thu hồi 3 chiếc xe mô tô tăng vật.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, từ cuối năm 2021 đến nay,
Trên địa bàn huyện Nhân Trạch và các địa bàn lân cận liên tục xảy ra các vụ việc.
Người dân bị kẻ gian trộm cắp tài sản gây bức xúc và hoang mang trong dư luận.
Với tinh thần quyết tâm cao, công an huyện Nhân Trạch đã tích cực phối hợp với công an các địa bàn giáp danh.
Vào cuộc truy xét và nhanh chóng bắt giữ nhóm đối tượng gây án.
Ba đối tượng đã bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp.
Gồm Châu Thanh Vũ 27 tuổi, quê ở tỉnh Vĩnh Long, Nguyễn Thành Nam 27 tuổi, quê ở Khánh Hòa.
Và Lê Thị Thu Thảo, 20 tuổi, quê ở Cà Mau, để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là nhóm đối tượng đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản với thủ đoạn rất tinh vi, xảo quyệt.
Ở nhiều địa bàn liên tỉnh như đột nhập vào nhà có người mới mất.
Hoặc không có người trông giữ nhưng có nhiều tài sản trong nhà.
Thời điểm gây án thường vào lúc nửa đêm.
hoặc rạng sáng. Em từ ở nhà em đi lại là em đi thẳng xuống tiệm vàng.
bước đầu các đối tượng khai nhận đã thực hiện bảy vụ trộm cắp tài sản trị giá hàng trăm triệu đồng

Nhận đã thực hiện 7 vụ trộm cắp tài sản trị giá hàng trăm triệu đồng.
Tại các địa bàn thuộc huyện Long Thành, thành phố Biên Hòa và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Tất cả tài sản trộm được, các đối tượng sử dụng hoặc đem bán kiếm tiền mua ma túy dùng chung.
Qua vụ án trên thì cơ quan công an là thông báo đến người dân.
Là cần nêu cao cảnh giác, không được lơ là.
Là để các đối tượng tội phạm lợi dụng trộm cắp tài sản.
Gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Và khi mà bị mất tài sản thì nhanh chóng đến cơ quan công an.
Để trình báo vụ việc để công an nhanh chóng truy bắt các đối tượng.
Xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Hoạt động của tội phạm trộm cắp ngày càng tinh vi, xảo quyệt.
Do đó, ngoài những nỗ lực của lực lượng chức năng.
Mỗi người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức cảnh giác, chủ động phòng ngừa.
Không để kẻ gian có cơ hội gây án.
Góp phần giữ tài sản cá nhân cũng như sự bình yên cho cộng đồng.
Một đối tượng có hành vi gá bạc và đánh bạc.
Vừa bị công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Tiến hành kiểm tra tại nhà bà Mai Thị Đẹp, 56 tuổi.
Trú tại ấp Tân Khai, xã Tân Lập, huyện Tân Biên.
Lực lượng công an bắt quả tang 10 người đang đánh bài cào ăn thua bằng tiền.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 7 bộ bài tay, 8 điện thoại di động, 10 xe mô tô.
Trên 40 triệu đồng và nhiều dụng cụ liên quan khác.
Sòng bạc này do bà Hồng Cẩm làm cái.
Người chơi nếu muốn tham gia thì mỗi ván đặt cược từ 100 đến 200 nghìn đồng.
Vụ việc đang được công an huyện Tân Biên tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.